Sau 3 năm thực hiện đề án bê tông giao thông nông thôn, tỉnh Phú Yên đã cung cấp trên 150.000 tấn xi măng cho các địa phương.
Và đã hoàn thành trên 1.000 km đường giao thông nông thôn, trong đó riêng phần đóng góp của nhân dân trị giá trên 200 tỷ đồng.
Đề án đã tạo nên diện mạo mới cho hạ tầng giao thông tỉnh Phú Yên.
Với khối lượng thực hiện đầu tư hơn gấp 3 lần so với 10 năm trước, đến nay gần 100% các tuyến đường giao thông trên địa bàn tỉnh đã được bê tông hóa.
Nghị quyết của Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên về đề án bê tông hóa giao thông nông thôn đã thực sự đi vào cuộc sống.
Đáp ứng nhu cầu nguyện vọng chính đáng của đông đảo bà con nhân dân, tạo nên phong trào thi đua sôi nổi khắp các thôn xóm.
Nhiều hộ dân tự nguyện tháo dỡ các công trình kiến trúc, hiến tặng hàng nghìn mét vuông đất, hàng chục ngàn ngày công lao động.
Và huy động từ các nguồn lực khác nhau, đóng góp hàng trăm tỷ đồng để thực hiện.
Số km đường giao thông nông thôn các địa phương đăng ký thực hiện hàng năm luôn vượt kế hoạch đề ra.
Đến cuối năm 2018, có 53% số xã của tỉnh đạt chuẩn nông thôn mới.